Tỉnh Con Tum quyết định thành lập 5 chốt kiểm dịch COVID-19 tại các ngõ ra vào của tỉnh Con Tum.
Các chốt kiểm dịch gồm lực lượng công an, y tế, thanh tra giao thông và thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tất cả mọi phương tiện giao thông đường bộ và người vào tỉnh Con Tum đều phải kiểm tra y tế.
Hạn chế đến mức thấp nhất sự lây truyền, xâm nhập dịch bệnh vào địa bàn tỉnh.